Liên quan đến vụ sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa tại khu phố 4, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Minh Long.
chú huyện Định Quán để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Đồng thời bắt khẩn cấp Cờ So Hơ Nhen, vợ Long, chú tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 23 tháng 3, sau khi nhận tin báo chị Võ Thị Mỹ Hương là chủ tiệm spa trên.
Bị sát hại cướp tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức khám nghiệm hiện trường, tử thi.
Truy xét đối tượng nghi vấn, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau một ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án khoanh vùng được Lê Minh Long đã trực tiếp gây án.
Và đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Yakazam, huyện Yapa, tỉnh Gia Lai.
Nên phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận vào sáng ngày 23 tháng 3 đã mua sẵn dao.
Giấu trong người rồi đi về hướng vòng xoay Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, tìm nhà dân sơ hở.
Cướp tài sản. Khi qua tiệm spa trên, phát hiện chị Hương có nhiều vàng đeo trên người.
Và điện thoại di động nên nảy sinh ý định cướp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Thu, chú quận Sơn Trà về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tháng 1 năm 2021, Thu giới thiệu cho một phụ nữ mua hai lô đất.
Thuộc diện đất trồng cây hàng năm ở phường Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Với giá 540 triệu đồng hai lô, đồng thời thu cam kết làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Với giá là hơn 1,5 tỷ đồng. Nạn nhân đã đưa trước cho Thu số tiền 765 triệu đồng.
Đến tháng 3 năm 2021, Thu tiếp tục mời nạn.
Nhân góp tiền đầu tư hai phần đất màu, mỗi phần 2 tỷ 680 triệu đồng.
Nạn nhân đồng ý và đưa trước cho Thu số tiền 2 tỷ 700 triệu đồng.
Khi đã nhận tiền từ nạn nhân, Thu không thực hiện cam kết mà sử dụng tiêu xài cá nhân và trả nợ hết.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 16 đối tượng về tội đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình, tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình.
Phát hiện tại nhà của Phạm Thị Nguyệt, trú tại xã Đông Mỹ, thành phố Thái Bình.
Có nhiều đối tượng tỉnh ngoài và các huyện lân cận tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Với quy mô lớn lên tới hàng trăm triệu đồng.
Tổ công tác đã triển khai lực lượng bắt quả tăng 16 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Thu giữ trên 250 triệu đồng.
Quá trình khám xét, công an còn thu giữ một khẩu súng côn quay và 5 viên đạn.
Do một đối tượng đánh bạc mang trên người.
Thưa quý vị, tới đây thì việc cấp và quản lý biển số xe máy, ô tô sẽ được tiến hành.
Theo mã số định danh của chủ xe, hay còn gọi là biển số định danh.
Và đây là một trong những điểm mới trong dự thảo thông tư quy định về cấp thu hồi đăng ký.
Biển số xe cơ giới đang được Bộ Công an xin lấy ý kiến.
Và đang nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng việc đổi mới phương thức quản lý mới này là cần thiết.
Và có thể tạo ra những bước chuyển mới khi ứng dụng công nghệ số vào quản lý xã hội.
Chúng tôi sẽ được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nhằm tăng cường phòng chống buôn lậu qua đường hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị yêu cầu các doanh nghiệp hàng không.
Quy định trách nhiệm và xử lý kỷ luật người đứng đầu đơn vị.
Và người phụ.
cục hàng không việt nam cũng trách triển khai các biện pháp phòng chống bôn lậu
Gian lận thương mại và hàng giả khi để xảy ra vụ việc.
Đồng thời phải quán triệt sâu sắc đến nhân viên về tác hại đối với hình ảnh.
Của đất nước và doanh nghiệp từ hành vi tiếp tay hoặc tham gia vi phạm pháp luật.
Chủ động tăng cường kiểm soát an ninh nội bộ đối với nhân viên hàng không.
Yêu cầu toàn bộ nhân sự tham gia dây chuyền vận chuyển hàng không phải làm đúng quy trình.
Riêng với các hãng bay, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tăng cường kiểm tra định kỳ.
Và đột xuất hành lý của tổ bay trước và sau khi kết thúc chuyến bay.
Xử lý nghiêm khi phát hiện vi phạm, chủ động bình giảng vụ việc.
Rút kinh nghiệm và phổ biến rộng rãi tới tất cả nhân viên trong toàn hệ thống.
Để làm bài học cảnh tỉnh, đồng thời qua đó giả soát bổ sung quy định.
Để bịt kín lỗ hổng nếu có.
Cục Hàng không Việt Nam giao nhiệm vụ cho các sân bay chỉ đạo lực lượng an ninh hàng không.
Tăng cường kiểm soát người và đồ vật mang vào khu vực hạn chế.
Kiên quyết xử lý trường hợp vào khu vực hạn chế không đúng mục đích.
Vận chuyển các đồ vật không nằm trong danh sách đăng ký.
Kính thưa quý vị, lừa bán dự án ma và chiếm đoạt hàng ngàn tỷ đồng của khách hàng.
Bị xử phạt với những bản án nghiêm khắc, vợ chồng Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba và các đồng phạm ra tòa phúc thẩm.
Tuy nhiên, phiên tòa xét xử phúc thẩm ngày 27 tháng 3 đã phải tạm hoãn.
Do vắng một số luật sư bào chữa cho các bị cáo và một số người bị hại xin vắng mặt.
Phiên tòa được mở do có 15 trên 23 bị cáo cùng nhiều bị hại cá nhân tổ chức.
Là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan kháng cáo.
Trong đó Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Cùng vợ là Võ Thị Thanh Mai, giám đốc tài chính công ty Alibaba đều có đơn kháng cáo.
Bị cáo Luyện cho rằng mình không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty Alibaba cũng không gian dối khi cung cấp thông tin về các thửa đất để bán.
Hàng. Vợ Luyện là bị cáo Mai cũng kháng cáo kêu oan về hai tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Trước đó, trong phiên xét xử, bị cáo này không kêu oan tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mà kêu oan tội rửa tiền. Tuy nhiên, đến nay bị cáo Mai lại kháng cáo kêu oan cả hai tội danh.
Riêng các bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, ngày 19 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt.
Bị cáo Luyện mức án tù chung thân, bị cáo Mai bị tuyên phạt 30 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự và các tài sản kê biên, tòa buộc bị cáo Luyện và Mai.
Liên đới chịu trách nhiệm bồi thường cho hơn 4.500 bị hại, số tiền hơn 2.400 tỷ đồng.
Ngày 27 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phối hợp.
Cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk giải cứu thành công một nạn nhân.
Trong vụ mua bán người.
Nạn nhân sinh năm 2008, ngụ huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Khoảng tháng 2 năm 2023, thông qua mạng xã hội, nạn nhân đã quen người tên Liêm.
Và được giới thiệu việc làm với lương từ 10 đến 20 triệu đồng.
Khi nạn nhân đồng ý thì Liêm cho xe rước lên Bình Dương, sau đó có người đón.
Và chở nạn nhân lên Đắk Lắk bán lại cho một người phụ nữ tên Hoa với số tiền 25 triệu đồng.
Khi đến Đắk Lắk, nạn nhân bị giữ giấy tờ tùy thân và bị nhốt trong nhà có người canh giữ.
Công việc hàng ngày là phục vụ các quán karaoke và quán nhậu.
Số tiền kiếm được thì trừ vào chi phí mà đối tượng Hoa đã mua nạn nhân.
Khi gia đình liên hệ chuột thì Hoa yêu cầu gia đình chuyển số tiền chuột là 32 triệu đồng.
Sau khi nhận tin trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã trao đổi thông tin.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk để tiến hành xác minh, qua đó đã giải cứu được nạn nhân.
Thời gian dài vừa qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều đợt ra quân tuyên truyền, xử phạt người tham gia giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn.
Hầu hết người dân đều hiểu được những hiểm họa khôn lường từ việc sử dụng rượu bia.
Nhưng ý thức đảm bảo trực tự an toàn giao thông cho mình và cộng đồng thì không phải ai cũng nghiêm túc tuân thủ.
Nhằm phòng ngừa kéo giảm tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đẩy mạnh tay kiên quyết xử lý.
Không có ngoại lệ với mọi trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Người đàn ông 59 tuổi này ngụ quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh có biểu hiện bất thường, lái xe máy trong tình trạng loạng choạng.
Khi đi trên tuyến Phạm Văn Đồng hướng từ cầu Bình Triệu nên cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn vượt hơn 3 lần so với mức cao nhất.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử lý trường hợp này, tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Phạt tiền 7 triệu đồng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Chỉ sau hơn một giờ tổ chức ra quân kiểm soát xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Tại giao lộ Phạm Văn Đồng, quốc lộ 13, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Đã kiểm tra 10 trường hợp biểu hiện bất thường, phát hiện 8 vi phạm, trong đó có tới 6 trường hợp vi phạm mức kịch khung.
Trước đó ít giờ, tại chốt giao lộ Phạm Văn Đồng, Nguyễn Xí, tổ công tác này đã kiểm tra 10 người, phát hiện 9 vi phạm.
Trong đó có 6 trường hợp kịch khung. Như vậy đã có tới 17 trên 20 người bị kiểm tra có nồng độ cồn.
Và trong số này có tới 12 trên 17 trường hợp vượt nhiều lần ở mức cao nhất.
Tập trung thực hiện xuyên suốt trong năm 2023. Thứ nhất là xử lý vi phạm về nồng độ cồn, xử lý xe quá khổ quá tải.
Và chấn chỉnh cái việc chấp hành quy định về pháp luật giao thông.
Thứ ba là tăng cường cái năng lực cưỡng chế vi phạm, huy động tối đa lực lượng tập trung xử lý các lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Gây bức xúc trong dư luận.
Như chẳng hạn như là vi phạm nồng độ cồn.
Vi phạm về tải trọng, vi phạm về tốc độ, vi phạm lưu thông đường cấm, giờ cấm, đảm bảo cái ổn định về trật tự an toàn giao thông.
Từ kết quả của các buổi tuần tra kiểm soát có thể thấy vẫn còn số lượng không nhỏ người dân chưa có ý thức cao.
Thiếu trách nhiệm bảo vệ an toàn giao thông cho bản thân, gia đình và xã hội.
Theo các chuyên gia, người đã sử dụng nồng độ cồn thường tự cho rằng mình còn kiểm soát được hành vi, đủ khả năng chạy xe.
Tuy nhiên thực tế, nhiều trường hợp mất ý thức mà họ không biết nên rất dễ tự gây tai nạn cho mình và người khác.
Theo đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố, đây là mầm mống gây ra các tai nạn khôn lường.
Do đó, đơn vị sẽ tiếp tục mạnh tay kiểm soát, kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt không có ngoại lệ, người nào gọi điện nhờ vả sẽ bị gửi thông tin về cơ quan quản lý.
Sau hơn 3 ngày xảy ra sự cố bể tuyến ống cấp nước D1500 trên đường Phạm Văn Đồng.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đến trưa nay ngày 27 tháng 3.
Lực lượng chức năng đã sửa chữa xong và cấp lại nước cho người dân trong khu vực bị ảnh hưởng.
Theo công ty cấp nước Sài Gòn, tuyến ống cấp nước D1500 trên đường Phạm Văn Đồng.
phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, chôn dưới lòng đất đã 20 năm.
Khi đại lộ Phạm Văn Đồng nâng cấp thì tuyến ống nằm sâu dưới lòng đất hơn 5 mét.
Đến ngày 24 tháng 3, tuyến ống cấp nước này bị bể, khiến nước xì tràn ra, gây ngập đoạn đường qua khu vực.
Sau sự cố, Sawaco đã cô lập nguồn nước và giảm bơm tại nhà máy nước Thủ Đức 3.
Để tiến hành xác định nguyên nhân và sửa chữa.
Vụ việc khiến một số quận trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh như quận Gò Vấp, quận Bình Thạnh.
Quận Tân Bình, quận 12 và thành phố Thủ Đức bị gián đoạn cấp nước, nước yếu.
Hiện công nhân đang xúc rửa đường ống, dự kiến khi nhà máy nước Thủ Đức 3 bơm trở lại.
Cuộc sống người dân sẽ trở lại bình thường.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 10 triệu dân nhưng chỉ có khoảng 200 nhà vệ sinh công cộng.
Để phục vụ người dân và du khách.
Số lượng nhà vệ sinh công cộng chưa đủ đáp ứng nhu cầu người dân.
Một số nơi lại trong tình trạng cửa đóng then cài.
Đây là một vấn đề tồn tại từ lâu, do đó chính quyền thành phố cần có giải pháp.
Để giải quyết triệt để vấn đề này trong thời gian tới.
Hiện tại toàn tp hcm có 51 khu điểm nhà vệ sinh.
Với khoảng 200 nhà vệ sinh công cộng.
Các quận có nhiều điểm nhà vệ sinh nhất nằm ở quận 5, quận 10.
Trong khi quận 1 là trung tâm thành phố, số lượng du lịch và người dân tập trung đông.
Là chỉ có 18 điểm nhà vệ sinh công cộng.
Việc thiếu nhà vệ sinh công cộng khiến người dân và du khách đến thành phố Hồ Chí Minh.
Rất khó khăn để tìm mỗi khi có nhu cầu và khi tìm thấy.
Nhiều người cũng e ngại vào để sử dụng.
Em đi vòng vòng chạy nhiều khi một ngày 7-8 tiếng gì đó em có chỗ để đi thôi à.
Mấy cái không có chỗ đi, đi vô mấy cái siêu thị 24 giờ, mấy cái mini đồ đó.
Có cái có toilet, có cái không có.
Đi uống ly cà phê cũng 20-30 ngàn.
Chứ đâu phải là giống như hồi xưa là 5-10 ngàn thì dễ có đâu anh.
Mà bây giờ bắt toilet quá biết làm sao.
Dạ, thực ra thì nếu như mà là em á, thì có một số chỗ nhà vệ sinh.
Thì nó cũng được, nó cũng sạch sẽ, nói chung là cũng được anh.
Còn một số chỗ thì em thấy nó rất là bất tiện.
Tại vì nó rất là dơ, cho nên là nhiều khi mà mình đi chơi á.
mình đi ra ngoài đường mà mình mất vệ sinh
Thì mình cũng ái ngại để mình vô.
Nhiều khi là em mà có tình trạng mà mất vệ sinh hay gì.
Thì em chỉ muốn về nhà để đi thôi cho nó an tâm, nó sạch sẽ.
Điều đáng nói là hiện có không ít các công trình bị chiếm dụng.
Sử dụng sai mục đích, nhà vệ sinh công cộng ghi rõ không thu phí.
Đã bị biến tướng thành hiệu tạp hóa.
Hay nhiều điểm nhà vệ sinh chỉ hoạt động trong khoảng một thời gian nhất định.
Rồi người quản lý điểm đó đóng cửa.
Đồng nghĩa người dân có nhu cầu đi vệ sinh thì buộc phải tìm những địa điểm khác.
Bắt đầu mở cửa là 6 giờ sáng đến 10 giờ đêm.
Nhưng mà khi mình đóng cửa mà mình vừa đóng cửa mà có khách tới thì.
Mình để người ta đi cho tội nghiệp.
Chứ mà khi mà đó đóng cửa mình ở trong rồi mà ai kêu thì không dám mở đâu.
Mở là sợ lắm.
Nhiều khi mình không biết đó là ai, người ta có thật sự không.
Vậy thôi chứ còn có lúc mình nói mình cũng sợ sợ.
Nhưng mà nếu không cho thì thấy tội.
Nhưng khi đóng rồi là thôi á, không dám đâu.
Theo thống kê của Sở Tài.
Nguyên và Môi trường tp hcm, năm 2020 trên địa bàn thành phố.
Xảy ra 20.302 trường hợp vi phạm vệ sinh nơi công cộng.
Nhắc nhở 6.733 trường hợp, xử phạt 13.569 trường hợp với số tiền 6,33 tỷ đồng.
Năm 2021, tổng số vi phạm là 6.051 trường hợp, nhắc nhở 2.667 trường hợp.
Xử phạt 3.384 trường hợp với số tiền 1,5 tỷ đồng.
Năm 2022 xảy ra 3.257 trường hợp vi phạm.
Nhắc nhở 531 trường hợp.
Xử phạt 2.726 trường hợp với số tiền 1,6 tỷ đồng.
Cả 3 năm có 154 trường hợp vi phạm được phát hiện qua camera giám sát và đã bị xử phạt.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đã chỉ đạo các đơn vị.
Phối hợp triển khai ngay chương trình nhà vệ sinh công cộng tại trung tâm, công viên.
Nơi có đông dân cư và du khách.
Bên cạnh đó, xã hội hóa cũng là một giải pháp mà các chuyên gia đưa ra.
Nhằm cải thiện thực trạng vừa thiếu vừa không chất lượng.
Tại các điểm nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Thông tin về việc bắt các vụ tàng trữ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Với số lượng gần 5.000 bao tại Quảng Ngãi và Đồng Tháp sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Tại dãy nhà trọ của ông Đặng Tông ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang ông Bùi Thành Đức.
Và Nguyễn Lê Trung Kiên đang khiêng và đưa bốn bao tải từ mô tô máy kéo.
Tiến hành kiểm tra bên trong mỗi bao tải có 1.000 bao thuốc lá hiệu Z.
Tổng cộng có 4.000 bao thuốc lá Z lậu.
Còn tại Đồng Tháp, trong lúc tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khóm 1, phường 1, thành phố Cao Lãnh, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, công an tỉnh đã kiểm tra hành chính xe ô tô tải.
Do ông Lê Quan Vụ, chú tại tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe chở 750 gói thuốc lá nhập lậu hiệu Hero và Z.
Bước đầu làm việc, tài xế Vũ khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Từ địa bàn huyện Thanh Bình về tỉnh Trà Vinh.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc, bàn giao phương tiện, tăng vật.
Cho công an thành phố Cao Lãnh để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Ngành đường sắt vừa mở bán vé các đoàn tàu chạy thường xuyên tuyến Bắc Nam.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung, miền Bắc dịp hè năm nay với nhiều chính sách giảm giá.
Cụ thể, mở bán vé hai đôi tàu SE3, SE4, SE7.
Khi nhu cầu hành khách tăng, ngành đường sắt sẽ tiếp tục mở bán thêm các đoàn tàu tăng cường khác.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Nẵng, Hà Nội.
Trong dịp hè năm nay, từ ngày 18 tháng 5 cho đến ngày.
20 tháng 8, ngành đường sắt vẫn áp dụng các chính sách giảm giá.
Đối với các đối tượng chính sách xã hội và các đối tượng khác.
Hành khách mua vé cá nhân xa ngày cũng được giảm giá vé đến 30.
Tùy theo ngày đi tàu, mác tàu, cự ly vận chuyển.
Số lượng vé giảm giá có hạn theo mỗi loại chỗ trên mỗi đoàn tàu trên ngày.
Thưa quý vị, An Giang hiện đang bước vào cao điểm mùa khô, nắng nóng kéo dài.
Nhưng lượng du khách đổ về các điểm du lịch tâm linh thì ngày một tăng cao.
Nên luôn tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ.
Trước tình hình trên, bên cạnh việc đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Tại các điểm du lịch thì công tác an toàn phòng chống cháy nổ.
Cũng được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Với phong cảnh sơn thủy hữu tình, thiền viện Trúc Lâm An Giang.
Tọa lạc tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Đón hàng ngàn lượt khách du lịch thập phương đến tham quan chiêm bái vào những ngày cuối tuần.
Đặc biệt, vào các ngày rằm hay thứ bảy, chủ nhật.
Nơi đây còn phục vụ nhu cầu ăn uống cho bà con.
Các bếp phải hoạt động hết công suất.
Nên việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy luôn được trụ trì.
Và các Phật tử quan tâm chú trọng.
Thiền viện Trúc Lâm An Giang thì nói về cái khâu đảm bảo cháy nổ thì rất là cao.
Tất cả các thiết bị cũng rất là an toàn.
Cũng được tất cả các Phật tử họ cũng tư vấn.
Họ là những cái người mà có cái kinh nghiệm trong cuộc sống này.
Họ làm thì tất cả các thiết bị của điện thì rất là tốt.
Thời điểm này, miếu bà chúa sứ núi Sam.
Mỗi ngày đón từ 2.000 đến 8.000 lượt khách đến hành hương chiêm bái.
Các hoạt động như thắp nhang, đèn, đốt vàng mã.
Kinh doanh trong khu vực luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang.
Thường xuyên phối hợp tăng cường công tác quản lý.
Kiểm tra các trang thiết bị và phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức kiểm tra, nhắc nhở và tuyên truyền về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đến các chủ nhà trọ, khách sạn và các hộ kinh doanh buôn bán xung quanh khu di tích. Thường xuyên.
Kiểm tra các cái công cụ phòng cháy chữa cháy cũng như là thường xuyên nhắc nhở khách hạn chế đốt nhang, đốt đồ để gây cái ảnh hưởng cháy nổ trong cái khu vực. Bên cạnh đó thì ban quản trị cũng có trang bị cái hệ thống camera, khi có cái tình huống mà cháy xảy ra thì hệ thống camera sẽ thông báo cho cái lực lượng gần nhất để kịp thời dập tắt cái đám cháy đó. Đa số hộ kinh doanh thì cũng nhận thức được cái tầm quan trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó một số hộ thì cũng có trang bị phương tiện.
Tuy nhiên thì trang bị phương tiện đã lâu và bị cũ nhưng không sử dụng được.
Thứ hai thì vấn đề về niêm yết nội quy tiêu lệnh thì lại sai vị trí.
Thứ ba thì là cái vấn đề câu mắc thiết bị điện là không có đảm bảo cái vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy.
Con mắt đi bên ngoài, không đi trong ống nhựa bảo vệ.
Còn rất là nhiều hộ thắp nhang thờ cúng trong khu vực kinh doanh.
Dự báo thời gian tới, thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Cùng với lượng khách đổ về các điểm du lịch ngày một đông.
Nguy cơ cháy nổ là luôn tiềm ẩn và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nếu như công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy không được quan tâm chú trọng.
Kiểm tra chặt chẽ cái điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm nội quy quy định phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở du lịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức xây dựng phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Để làm sao xử lý nhanh chóng, kịp thời các tình huống cháy nổ xảy ra.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các cơ sở du lịch.
Cũng như là khách hành hương tham gia quan du lịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Với phương châm phòng cháy hơn chữa cháy và đó là trách nhiệm của toàn dân.
Chính vì vậy, bên cạnh việc nâng cao trách nhiệm người đứng đầu.
Ban quản lý và các hộ kinh doanh tại các điểm tham quan du lịch.
Mỗi người cần tự nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm quy định về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng, tài sản cho bản thân và cộng đồng.
Ngày 27 tháng 3, các đội nghiệp vụ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết.
Qua phối hợp với lực lượng chức năng trên địa bàn kiểm tra phát hiện.
Và tạm giữ số lượng lớn bình ga không có hóa đơn chứng từ.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu và hàng tấn đường không có hàng sử dụng.
Theo đó, đội quản lý thị trường số 2 cùng lực lượng chức năng trên địa bàn.
Tiến hành khám xét 4 xe ô tô tải và một điểm chứa trữ kinh doanh.
Tại chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại vận tải Hoàng Nam.
Ở phường Thới An, quận 12, phát hiện và tạm giữ gần 1.200 bình ga.
Không có hóa đơn chứng từ và có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Cơ quan chức năng đã niêm phong tạm giữ toàn bộ.
Số hàng hóa và 4 ô tô tải chuyển về kho công ty ga Thủ Đức.
Cũng qua công tác ra quân kiểm tra hàng giả, hàng lậu.
Đội quản lý thị trường số 3 phối hợp đội 7 phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp hcm và công an quận 6 tiến hành kiểm tra.
Điểm chứa trữ và kinh doanh hàng hóa thuộc hộ kinh doanh.
Ở phường 2 quận 6 phát hiện 530 bao tương đương 26,5 tấn đường tinh luyện.
Các loại còn nguyên bao bì, chưa qua sử dụng, xuất xứ từ Thái Lan.
Trên bao bì sản phẩm không thể hiện ngày sản xuất, hàng sử dụng.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có hóa đơn chứng từ.
Tổng giá trị hàng hóa hơn 450 triệu đồng.
Hiện toàn bộ hàng hóa đang bị tạm giữ để xử lý theo quy định.